Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Và các bạn, chiều nay tại Văn phòng Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực đã có buổi tiếp ông Chu Cường, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Trung Quốc.
Phó Thủ tướng bày tỏ niềm vui mừng khi thấy quan hệ hai bên ngày càng phát triển tốt đẹp.
Nhất là qua các chuyến thăm cấp nhà nước của lãnh đạo cấp cao hai bên.
Cũng như trao đổi đoàn ở trung ương và địa phương ngày càng đi vào chiều sâu.
Bên cạnh đó, hợp tác kinh tế thương mại, đầu tư du lịch đã có những bước phát triển mới.
Nhất là trong lĩnh vực tư pháp.
Hai nước đã ký bản ghi nhớ hợp tác tư pháp.
Đây là cơ sở để tòa án tối cao hai bên tiếp tục trao đổi, tìm hiểu, học hỏi kinh nghiệm.
Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện với Trung Quốc.
Và coi đây là chủ trương lâu dài trong chính sách đối ngoại.
Phó Thủ tướng mong muốn tới đây hai nước sẽ đẩy mạnh hợp tác trong các lĩnh vực tư pháp.
Như chia sẻ kinh nghiệm, đào tạo tư pháp cũng như kinh nghiệm xét xử.
Chiều cùng ngày, tại văn phòng.
Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã có buổi tiếp ngài Emi Karanikolov, Bộ trưởng Kinh tế Bulgaria.
Hai bên bày tỏ mong muốn hợp tác song phương trên các lĩnh vực.
Nhất là lĩnh vực kinh tế, nhằm đẩy mạnh kim ngạch thương mại hai chiều đi vào ổn định.
Hiện nay quan hệ hợp tác thương mại hai nước đã có bước phát triển, song chưa ổn định.
Kim ngạch xuất khẩu hai chiều mới chỉ đạt 100 triệu đô la Mỹ một năm.
Vì vậy rất cần sự hợp tác của doanh nghiệp hai bên để tích cực trao đổi thương mại.
Đẩy mạnh khả năng đầu tư vào Việt Nam trong các lĩnh vực như nông nghiệp công nghệ cao.
Để tạo điều kiện cho nông sản Việt Nam tiếp cận thị trường Bungary.
Việc Bungary ủng hộ chính thức triển khai Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Cũng như sớm tổ chức khóa họp lần thứ 24 của Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Bungary.
Về hợp tác kinh tế, khoa học, kỹ thuật sẽ mở ra hướng đi mới trong quan hệ hợp tác hai nước.
Nhất là khi Bulgaria ký kết và thông qua hiệp định thương mại tự do với Liên minh châu Âu.
Thời gian tới hai bên sẽ trao đổi về xuất khẩu lao động cũng như đầu tư vào thủ đô hai nước.
Trên các lĩnh vực kinh tế, văn hóa được kỳ vọng sẽ thúc đẩy hợp tác song phương sâu sắc.
Trên cơ sở khai thác thế mạnh, tiềm năng của cả hai bên.
Chiều nay tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã có buổi gặp mặt thân mật đoàn người có công với cách mạng tỉnh Kiên Giang.
Nhằm ôn lại truyền thống và đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Cũng như là tiếp tục phát huy tinh thần cách mạng, góp phần vào sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Hiện nay, tỉnh Kiên Giang có 116.800 người có công với cách mạng.
Trong đó hơn 1.000 bà mẹ Việt Nam anh hùng, 15.000 liệt sĩ.
Trên 10.000 thương binh và người hưởng chính sách như thương binh.
Những năm qua, công tác uống nước nhớ nguồn tạo điều kiện tốt cho cuộc sống gia đình người có công.
Luôn là mục tiêu trong chính sách phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh khẳng định Đảng và Nhà nước luôn dành nhiều chính sách ưu đãi.
Đối với người có công với cách mạng.
Gần đây nhất, Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ đạo giao các bộ ngành trung ương hoàn thiện hệ thống chính sách.
Và xử lý những vướng mắc trong quy định cũng như quan tâm bố trí ngân sách hỗ trợ công tác người có công.
Chính phủ đang lập đề án trình Quốc hội dự thảo pháp lệnh sửa đổi, pháp lệnh ưu đãi người có công.
Theo đó, chế độ chính sách ưu đãi đối với người có công sẽ ngày càng được nâng lên.
Làm nền tảng cho việc tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, nêu gương sáng cho thế hệ trẻ.
Đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị, Quỹ hạt giống Việt của báo Nhân dân tiếp tục hướng tới những học sinh các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Nơi đang có nhiều khó khăn về điều kiện kinh tế và xã hội.
Vào tối nay, ngày 18 tháng 9, quỹ tổ chức trao 1.000 suất học bổng, mỗi suất trị giá 3 triệu đồng.
Cho các em học sinh nghèo hiếu học của 10 tỉnh vùng núi phía Bắc.
Đây là sự động viên thiết thực kịp thời, chia sẻ những khó khăn với các em học sinh vùng cao, tiếp sức cùng các em đến trường.
Lễ trao học bổng Quỹ hạt giống Việt cho học sinh các tỉnh miền núi phía Bắc được tổ chức quy mô trang trọng.
Với sự tham dự của đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Trần Văn Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Điện Biên.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phạm Anh Hùng và lãnh đạo 10 tỉnh vùng núi phía Bắc.
Nằm trong chương trình lần này, Quỹ hạt giống Việt quyết định trao 1.000 suất học bổng tặng các học sinh nghèo.
Học sinh gặp hoàn cảnh khó khăn, có thành tích học tập xuất sắc đang học tập và sinh sống tại 10 tỉnh miền núi phía Bắc.
Mỗi suất trị giá 3 triệu đồng.
Toàn bộ kinh phí của chương trình trao học bổng lần này do tập đoàn Mường Thanh tài trợ.
Bước sang năm thứ sáu hoạt động, Quỹ hạt giống Việt, báo Nhân dân đã và đang thực hiện tốt mục tiêu ban đầu đề ra.
Khi đã tổ chức thành công một số các chương trình trao học bổng và hỗ trợ cho hàng nghìn học sinh nghèo.
Trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, giúp các em có điều kiện để phát triển bản thân và được tiếp cận nền giáo dục một cách công bằng.
Trong thời gian tới, Quỹ hạt giống Việt sẽ tiếp tục có kế hoạch đến với nhiều vùng khó khăn khác trong cả nước.
Như khu vực Tây Nguyên, vùng biển đảo và tiếp tục đến với nhiều hơn các gia đình chính sách.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, vào chiều tối qua ngày 17 tháng 9 đã xảy ra một vụ cháy lớn tại khu vực đường Đê La Thành, Hà Nội.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng gây thiệt hại lớn về tài sản.
Thông tin chi tiết về vụ cháy, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình đã có báo cáo về sự việc.
Tại cuộc họp giao ban Thành ủy Hà Nội diễn ra vào chiều nay.
Theo báo cáo, vào hồi 18 h ngày 17 tháng 9.
Tại khu vực sau số nhà 889 đường Đê La Thành, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình đã xảy ra cháy.
Sau đó lan sang 8 nhà liền kề mặt đường La Thành.
Đến khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Còn một số vị trí có nguy cơ bùng phát trở lại.
Các lực lượng tiếp tục ứng trực tại hiện trường, xử lý các khu vực có thể bùng phát cháy trở lại.
Đến khoảng 23 giờ đã xử lý triệt để, lực lượng công an quận tổ chức bảo vệ hiện trường để phục vụ công tác điều tra.
Ủy ban nhân quận đã chỉ đạo Ủy ban nhân phường và các ngành chức năng tổ chức thăm hỏi.
Động viên, bước đầu hỗ trợ khó khăn cho các gia đình bị ảnh hưởng bởi vụ cháy.
Mỗi gia đình Ủy ban nhân dân quận là hỗ trợ 2 triệu và Ủy ban nhân dân phường hỗ trợ 1 triệu một gia đình.
Đối với các nhà gia đình thuê để chăm sóc bệnh nhân điều trị ngoại trú bị ảnh hưởng bởi vụ cháy.
Thì Bệnh viện Nhi Trung ương đã hỗ trợ 1 triệu đồng.
Một trường hợp và đồng thời hỗ trợ nhu yếu phẩm cần thiết và bố trí chỗ ở tạm trong khu vực bệnh viện.
Theo thống kê sơ bộ, có 19 căn nhà bị cháy gồm 31 hộ và 99 nhân khẩu bị ảnh hưởng.
Thiệt hại về tài sản đang được cơ quan chức năng đánh giá chi tiết.
Ủy ban nhân dân quận cũng chỉ đạo Ủy ban nhân dân phường và các ngành chức năng tổ chức thăm hỏi.
Động viên, bước đầu hỗ trợ khó khăn cho các gia đình bị ảnh hưởng bởi vụ cháy.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều
Tra Công an thành phố Hà Nội đã ký quyết định khởi tố vụ án hình sự với các tội danh.
Chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy và lôi kéo người khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Quy định tại các điều 256 và 258 Bộ Luật Hình sự để điều tra vụ án 7 người tử vong.
Sau khi đến dự đêm nhạc tại công viên nước Hồ Tây vào đêm ngày 16 tháng 9.
Theo đại diện cơ quan cảnh sát điều tra, ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Giám đốc Công an thành phố đã chỉ đạo.
Cơ quan điều tra phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hà Nội.
Viện Kiểm sát và Công an quận Tây Hồ khẩn trương tới hiện trường xác minh làm rõ vụ việc.
Trong các ngày 17 và 18 tháng 9, cơ quan điều tra tập trung thực hiện nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Điều tra truy xét, thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp một số đối tượng liên quan để phát hiện.
Thu giữ vật chứng liên quan đến vụ án, phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã đưa tin, tối ngày 16 tháng 9.
Tại khu vực công viên nước Hồ Tây đã diễn ra đêm nhạc điện tử do công ty trách nhiệm hữu hạn Kết nối Á Châu tổ chức.
Trong khi diễn ra sự kiện, đã có một số người phải đưa đi cấp cứu.
Cho đến chiều qua ngày 17 tháng 9 đã có 7 người tử vong và được xác định có liên quan đến việc sử dụng chất ma túy.
Qua khám nghiệm hiện trường khu vực khuôn viên tổ chức đêm nhạc hội.
Lực lượng công an phát hiện có nhiều bóng cười và một số vật chất nghi là ma túy.
Hiện tại, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
đang tích cực phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố tổ chức điều tra.
Sớm làm rõ vụ án, xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra.
Giải quyết các vụ án và hành vi vi phạm pháp luật khác của Phan Văn Anh Vũ.
Tức là Vũ Nhôm, cùng với một số tổ chức cá nhân có liên quan tại thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Đà Nẵng.
Quá trình điều tra sai phạm tại các dự án liên quan đến Phan Văn Anh Vũ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 18 tháng 9 năm 2018, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng cụ thể.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát, lãng phí, quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ra các quyết định khởi tố bị can, áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở.
Nơi làm việc đối với các bị can về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015 bao gồm: 1.
Nguyễn Hữu Tín sinh năm 1957, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh. 2.
hai đào anh kiệt sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi bảy
1957, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hồ Chí Minh.
Lê Văn Thanh sinh năm 1962, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh. 4.
Nguyễn Thanh Trương, sinh năm 1974, trưởng phòng đô thị, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra sai phạm tại các dự án liên quan đến Phan Văn Anh Vũ.
Tại thành phố Đà Nẵng ngày 18 tháng.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng đối với các cá nhân sau.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các bị can về hành vi.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015 bao gồm.
Đào Tấn Bằng sinh năm 1975, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, nay là Bí thư Đảng ủy khối các khu công nghiệp thành phố.
Nẵng. 2. Nguyễn Viết Tĩnh sinh năm 1978, nguyên trưởng phòng quản lý đô thị, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, nay là giám đốc cảng vụ đường thủy nội địa.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở đối với các bị can về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015, bao gồm.
Nguyễn Văn Cán sinh năm 1954, nguyên Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Phan Xuân Ít sinh năm 1954, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã có các quyết định phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Chương trình xin được tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Thời gian qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã mở nhiều đợt tấn công truy quét các ổ nhóm tội phạm hình sự để bảo đảm an ninh trật tự và đem lại sự bình yên cho người dân, kiên quyết không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Các ổ nhóm tội phạm bị triệt phá trong thời gian qua hầu hết đã sử dụng công nghệ cao như Internet, mạng xã hội để thực hiện các hành vi phạm pháp.
Vụ án sản xuất và tiêu thụ ma túy lớn, thầu đề, đá gà, sóc đĩa, lừa đảo, cho vay nặng lãi, bắt giữ người trái phép.
Đường dây mua bán dâm cao cấp gồm các hoa hậu của các cuộc thi sắc đẹp, người mẫu nổi tiếng tham gia.
Điển hình như vụ án ngày 13 tháng 9, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá ổ cờ bạc bằng hình thức sóc đĩa quy mô lớn tại quận Gò Vấp với số tiền cá cược hàng tỷ đồng do đối tượng Nguyễn Trung Thành, sinh năm 1990, quê ở Thanh Hóa cầm đầu.
Ổ cờ bạc này gồm hàng chục đối tượng tạo thành đường dây cá cược, móc nối cho các con bạc mê đỏ đen chơi sóc đĩa trong cả nước với nhiều đối tượng tham gia.
Vụ án phát hiện hơn 100 đối tượng sử dụng ma túy trái phép tại quán bar 396, địa chỉ 396 Lê Văn Lương, phường Tân Hưng, quận 7 vào lúc rạng sáng ngày 16 tháng 9.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Cuộc hội đàm lần thứ ba trong năm nay giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã bắt đầu chiều nay theo giờ Hà Nội.
Tại trụ sở của Ban Chấp hành Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên.
Các nội dung chính của cuộc gặp thượng đỉnh lần này là cải thiện và phát triển quan hệ liên triều, thúc đẩy đối thoại Mỹ-Triều nhằm phi hạt nhân hóa và giảm căng thẳng quân sự giữa hai miền Triều Tiên.
Phát biểu mở màn cuộc hội đàm, Tổng thống Moon Jae-in cho biết ông cảm nhận được trọng trách lớn mà cả hai bên đang mang.
Đồng thời hy vọng rằng hội nghị này sẽ đem lại những kết quả to lớn như món quà gửi tới 80 triệu người dân của hai nước trong dịp lễ Trung thu.
Tổng thống Hàn Quốc kêu gọi tăng cường nỗ lực nhằm đạt được tiến triển trong các cuộc đàm phán và bày tỏ hy vọng hai bên có thể đem lại những kết quả hòa bình, thịnh vượng cho tất cả người dân.
Về phần mình, nhà lãnh đạo Kim Jong Un cho biết ông cảm thấy gần gũi hơn với Tổng thống Moon Jae-in, đồng thời cảm ơn nhà lãnh đạo Hàn Quốc về những kết quả tốt đẹp vừa qua.
Theo ông Kim Jong Un, quan hệ liên triều và quan hệ Mỹ Triều Tiên hiện đã được cải thiện và Tổng thống Moon Jae-in là người đã giúp mở ra cuộc đối thoại Mỹ Triều Tiên đầu tiên.
Trong lịch sử, nhà lãnh đạo Triều Tiên bày tỏ sẵn sàng đẩy nhanh nỗ lực hướng tới hòa bình và hòa giải, đồng thời cho rằng hai bên cần ghi nhớ nguyện vọng của người dân hai miền Triều Tiên, làm việc nhanh hơn và đạt được hiệu quả lớn hơn.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un cũng hy vọng Tổng thống Moon Jae-in sẽ hài lòng về chuyến thăm này.
Bộ Ngoại giao Mỹ thông báo nước này sẽ hạn chế đáng kể số lượng người tị nạn vào Mỹ trong năm 2015.
Theo đó, chỉ cho phép tiếp nhận 30.000 người tị nạn, giảm mạnh so với mức giới hạn là 45.000 người của năm nay.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo khẳng định không quá 30.000 người tị nạn từ các nước xảy ra chiến tranh, bạo lực và khủng bố trên toàn thế giới sẽ được phép nhập cảnh Mỹ.
Đây là mức tiếp nhận người tị nạn thấp nhất kể từ khi Mỹ thông qua đạo luật tị nạn vào năm 1980, bằng hơn 1/4 mức giới hạn mà cựu Tổng thống Barack Obama đưa ra cho tài khóa.
Là 110.000 người.
Washington hiện đang xử lý hơn 280.000 đơn xin tị nạn vào Mỹ, trong đó có hơn 800.000 đơn xin tị nạn đang chờ quyết định có được chấp nhận hay không.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte tái khẳng định mong muốn đóng cửa tất cả các mỏ khai thác trên toàn quốc sau khi xảy ra các vụ sạt lở đất gây chết người do ảnh hưởng của siêu bão Mangkhut.
Ông Duterte cũng cho biết thực tế là ngành khai mỏ không đóng góp nhiều cho nền kinh tế của Philippines.
Chỉ vào khoảng 1,3 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Phát biểu trong cuộc họp của Ủy ban ứng phó thảm họa của chính phủ, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte nhấn mạnh nếu có thể tự quyết, ông sẽ cho đóng cửa tất cả các khu khai thác mỏ tại quốc gia này.
Trước đó, Bộ Tài nguyên và Môi trường Philippines đã yêu cầu đóng cửa tất cả các khu mỏ quy mô nhỏ tại vùng Cordillera trên đảo chính Luzon sau khi các vụ sạt lở đất tại khu vực này khiến 24 người thiệt mạng.
Ngày 16 tháng 9 vừa qua, ít nhất 30 thợ mỏ đã thiệt mạng và 13 người khác vẫn đang mất tích sau vụ lở đất ở Itogon, miền Bắc Philippines.
Các quan chức chính phủ cho rằng chính việc khai thác nhỏ lẻ bất hợp pháp là nguyên nhân chính khiến những vụ tai nạn sạt lở tăng cao.
các quan chức chính phủ cho rằng chính việc khai thác nhỏ lẻ bất hợp pháp là nguyên nhân chính khiến những vụ tai nạn sạt lở tăng cao